Công an huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắc vừa ra quyết định khởi tố bị can 12 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Và xử phạt cả nhóm này 175 triệu đồng do vi phạm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó vào chiều ngày 4 tháng 8, công an huyện Cư Kuin đã bắt quả tang 12 đối tượng tụ tập đánh bạc.
Trong lò xấy nông sản của gia đình bà Đỗ Thị Thiên Phụng ở xã Hòa Hiệp, thu giữ hơn 400 triệu đồng.
Trên mười chiếc điện thoại di động cùng nhiều tăng vật chứng liên quan.
Công an huyện Cư Quyên đã ra quyết định khởi tố 12 đối tượng này về tội đánh bạc.
Và xử phạt mỗi người 15 triệu đồng do vi phạm các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19, một nhóm đối tượng đã đột nhập vào nhà dân.
Trộm cắp nhiều tài sản có giá trị.
Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đã điều tra và bắt giữ nhóm đối tượng trên.
Nhóm đối tượng gồm Đào Mạnh Nam, Hoàng Văn Khôi, Phương Văn Đỗ biết chủ nhà đi vắng.
Nên các đối tượng đã cậy cửa đột nhập trộm cắp tài sản mang đi bán lấy tiền mua ma túy sử dụng và tiêu xài.
Mở rộng điều tra, công an huyện Văn Lãng đã bắt giữ Nông Tiến Phú là đối tượng cùng tham gia trộm cắp tài sản.
Và đối tượng tiêu thụ tài sản là Vũ Văn Trương, thu hồi tài sản gồm 3 xe mô tô, một bình nóng lạnh.
Một đồng hồ đeo tay, một nhẫn, một bông tai vàng trả lại cho bị hại.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng xin được kết thúc.